Ngay từ những ngày đầu tháng 1 năm 2017, một số chính sách an sinh xã hội đã được ban hành và bắt đầu có hiệu lực.
Nhằm bảo đảm an sinh xã hội, đặc biệt là các nhóm yếu thế trong xã hội.
Các cấp các ngành đã triển khai thực hiện nghiêm túc chỉ đạo của Bộ Chính trị, Ban Bí thư.
Và chỉ thị của Thủ tướng Chính phủ không bắn pháo hoa trong dịp Tết để dành kinh phí hỗ trợ cho người nghèo.
Đây là báo cáo của Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Mai Tiến Dũng.
Tại cuộc họp báo chính phủ thường kỳ tháng 1 năm 2017.
Tại cuộc họp, Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Mai Tiến Dũng đã thông báo kết quả của phiên họp Chính phủ thường kỳ tháng 1 năm 2017.
Việc không bắn pháo hoa trong dịp Tết là một điểm mới trong chỉ đạo của Trung ương, được nhân dân ủng hộ.
Bởi việc này đã góp phần giảm tải các vụ tai nạn trong đêm 30 Tết và tiết kiệm được khoản kinh phí chăm lo cho người nghèo.
Trong những ngày Tết, vi phạm quy định an toàn giao thông diễn ra còn nhiều, số người chết còn cao.
Còn xảy ra tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng, còn hiện tượng đua xe trái phép.
Tình trạng vi phạm trật tự an toàn xã hội do lạm dụng bia rượu còn xảy ra ở nhiều nơi.
Đặc biệt là ở khu vực ngoại ô và vùng nông thôn.
Việc thực hiện nếp sống văn minh tại các lễ hội, khu du lịch có nơi còn chưa nghiêm.

Các cơ quan, các địa phương tăng cường kiểm soát, giám sát và chỉ đạo chặt chẽ cái việc mà tổ chức các lễ hội trong dịp đầu năm.
Tránh cái việc lặp lại như trường hợp của đền Thánh Gióng, Hà Nội.
Liên quan đến việc ngày 25 tháng 12, Thủ tướng Chính phủ đã ký quyết định xóa tư cách nguyên Bộ trưởng Bộ Công Thương.
Nhiệm ký 2010-2015 đối với ông Vũ Huy Hoàng.
Về chế độ chính sách của ông Vũ Huy Hoàng, Thủ tướng Chính phủ giao Bộ Nội vụ và Bộ Công Thương nghiên cứu.
Xem xét đề xuất Thủ tướng Chính phủ quyết định.
Còn về việc cấp biển số 80A, 80B cho doanh nghiệp, Thứ trưởng Bộ Công an cho biết. Vừa qua thì Thủ tướng cũng đã giao cho Bộ Công an để kiểm tra cái việc ở tại Thừa Thiên Huế sử dụng cái xe biển xe 80A, 80B. Thì thực hiện vấn đề này thì hiện nay thì cái văn bản thì cũng chưa về Bộ Công an, nhưng Bộ Công an đã chủ động để triển khai, đã giao cho đồng chí Cục trưởng Cục Cảnh sát Giao thông.
Phối hợp với công an Thừa Thiên Huế cho rà soát về cái việc sử dụng các cái xe 80A, 80B và căn cứ theo cái quy định.
Thì cái việc xử lý sau này sẽ thông báo lại cho các nhà báo một cách cụ thể.
Tại cuộc họp, Bộ trưởng Mai Tiến Dũng cũng cho biết ngay sau kỳ nghỉ Tết, Thủ tướng Chính phủ đã có công điện.
Để chấn chỉnh ngay các hoạt động làm ảnh hưởng đến sản xuất kinh doanh.
Bộ trưởng, thủ trưởng cơ quan ngang bộ, cơ quan thuộc chính phủ, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh.
Thành phố trực thuộc Trung ương, các tập đoàn, tổng công ty nhà nước.
Đề cao trách nhiệm, nêu cao quyết tâm, phấn đấu ngay từ những ngày đầu năm mới.
Tổ chức thực hiện nghị quyết số 01 của Chính phủ về những nhiệm vụ giải pháp chỉ đạo.
Điều hành thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội và dự toán ngân sách nhà nước năm 2017.